Bạn biết không, trong lúc chúng ta đang khó chịu vì phải cách ly, giãn cách với nhiều áp lực thử thách.
Thì với nhiều y bác sĩ tại thành phố Hồ Chí Minh đang phải gồng mình trong từng phút điều trị với những nỗ lực đến nghẹt thở.
Trong cuộc chiến chống Covid-19, hình ảnh người chiến sĩ áo trắng nơi tuyến đầu đã trở nên vô cùng quen thuộc.
Trong thứ trang phục bảo hộ kín bưng.
Họ phải đối mặt trực tiếp với kẻ thù vô hình để cùng bệnh nhân chiến đấu và chiến thắng.
Họ đã quen với những âm thanh của máy móc, của mùi thuốc sát trùng, của những ngày trắng đêm.
Khi bệnh nhân vẫn còn đang trong cơn nguy kịch.
Khi số trường hợp bệnh nhân mắc Covid-19 ở Sài Gòn gia tăng theo một tỷ lệ thuận nhất định.
Số lượng bệnh nhân có triệu chứng, bệnh nhân nặng, nguy kịch cũng gia tăng theo.
Tạo nên sự áp lực không hề nhỏ trên đôi vai của những nhân viên y tế tham gia công cuộc điều trị.
Để đáp ứng được nhân sự phục vụ công tác điều trị cho các bệnh nhân COVID-19 nặng và nguy kịch.
Bệnh viện hồi sức COVID-19 đã được thành lập với hơn 650.
Nhân sự đến từ nhiều bệnh viện tuyến trung ương và địa phương trên khắp cả nước.
Mà theo cách gọi ví von của những y bác sĩ là tập hợp bác sĩ Liên Hợp Quốc. Họ.
Là đội ngũ tinh nhuệ đến từ nhiều bệnh viện tuyến đầu trong khắp cả nước.
Nhiều nữ bác sĩ cả tháng qua đã quên cách trang điểm, soi gương.
Nhiều năm bác sĩ đã quên cảm giác đói khi phải gánh trên vai cả nghìn bệnh nhân trong một ngày.
Họ đã bỏ mặc những niềm riêng, sự hiểm nguy rình rập.
Những siêu nhân áo trắng vẫn từng phút, từng giây.
Để bảo vệ thành trì chủ chốt.
Trong cuộc chiến với Covid-19.